Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật ngày 24 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn giả danh cán bộ y tế, Nguyễn Thị Tuyến trú tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đã trà trộn vào bệnh viện để bắt cóc trẻ sơ sinh.
Chưa kịp thực hiện trót lọt hành vi thì Tuyến đã bị phát hiện.
Cơ quan công an vừa bắt giữ đối tượng về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Tuyến khai nhận là công nhân làm việc tại một doanh nghiệp trên địa bàn huyện.
Thời gian gần đây, nghi phạm bị lừa hơn 16 triệu đồng qua mạng.
Thấy đồng nghiệp có nhu cầu tìm trẻ sơ sinh để nhận làm con nuôi.
Nghi phạm nảy ý định bắt cóc một cháu bé cho người này và nghĩ sau khi giúp đồng nghiệp sẽ được bồi dưỡng, cảm ơn bằng tiền.
Vì em đang cần tiền em đóng vào để em lấy rút cái tiền kia ra. Thì em mới có cái ý định như thế. Gọi là bắt cóc, bắt đứa bé để em cứ ra ngoài cổng viện, em nấp vào chỗ kín nào đó, em gọi chị Thường ra, chị ấy làm con nuôi ạ.
Thì thường chị đi em vào công ty cùng chị cũng nói chuyện về hoàn cảnh nhà chị ấy này là chị muốn có con nhưng mà chồng chị không muốn ạ.
Muốn nhận làm con nuôi nhưng mà chị chưa biết tìm đâu.
Thì mày xem có tìm được ở trên mạng hay quen biết ai đấy.
Thì mày tìm hộ chị. Thì chị có lời cảm ơn ạ.
Đối tượng Tuyến là nữ giới, chưa có tiền án tiền sự, bản thân là cũng chưa có tiền án tiền sự nhưng mà đối tượng rất quanh co.
Không khai ra cái mục đích là bắt cóc cháu bé, mà đối tượng đưa ra các lý do là cần mở một hiệu thuốc về chuyên chữa trị vàng da cho các bé sơ sinh.
Cần kinh nghiệm nên là tiếp xúc với cháu bé.
Chúng tôi đã phải áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và cũng xác minh lý lịch và các mối quan hệ của đối tượng.
Chúng tôi xác định là các cái vụ.
Việc bắt cóc trẻ em, đặc biệt là bắt cóc trẻ sơ sinh như thế này thì là xã hội rất lên án cái việc này.
Ảnh hưởng đến thuần phong mỹ tục và ảnh hưởng đến tâm sinh lý của các cháu bé sau này.
Theo báo cáo điều tra, tối ngày 19 tháng 8, Tuyến mặc áo blue đến bệnh viện đa khoa huyện Chương Mỹ rồi lẻn vào khoa sản.
Tại đây, nghi phạm giả vờ thăm khám cho trẻ sơ sinh tại khoa.
Sau đó Tuyền nói với gia đình một trẻ sơ sinh là cháu bé có dấu hiệu bị vàng da, phải đưa đi kiểm tra.
Bà của cháu bé đã đi theo nghi phạm.
Tuyến bối rối, nghi phạm sau đó đi lung tung, cuối cùng rẽ vào phòng mổ.
Lúc này một bác sĩ là phó trưởng khoa sản đã phát hiện điều bất thường nên bế cháu bé.
Nghi phạm bỏ chạy, nhưng lực lượng bảo vệ của bệnh viện đã bắt giữ và báo cáo với cơ quan công an.
Sau cái vụ việc hy hữu xảy ra đối với tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Đảng ủy và ban giám đốc mà đã họp và quán triệt tại toàn bộ cán bộ nhân viên từ bảo vệ cho đến đội ngũ y bác sĩ.
Và toàn thể cán bộ nhân viên phải tập trung cao độ về công tác an ninh trật tự.
Đặc biệt là đối với khoa sản cũng như là khoa nhi.
Bệnh viện sẽ tăng cường siết chặt hơn nữa, đặc biệt là kiểm soát người ra, người vào.
Hai nữa là phải cảnh giác cao độ đối với các tội phạm, đặc biệt là giả danh là cán bộ y tế.
Đến để có cái ý tưởng cũng như là cái hành động để chiếm đoạt đối với cháu trẻ nhỏ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp.
Tuy nhiên, đây cũng là một bài học cảnh giác đối với các cơ sở khám chữa bệnh.
Cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác cũng như siết chặt làm tốt công tác an ninh trật tự.
Tòa án nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử các bị cáo cùng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Gồm Trần Thị Thu Tâm, Trần Thu Hà, Nguyễn Thị Tố Nga, Lê Trọng Phương và Đào Thị Như Lệ.
Cùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo cáo trạng, Lệ kinh doanh thua lỗ nên vướng vào vay nóng.
Tháng 2 năm 2020, Phương cho Lệ vay 2 tỷ đồng, lãi suất 0,3% một ngày, thu lợi bất chính gần 910 triệu đồng.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2020, ba đối tượng là Tâm, Hà và Nga cho Lệ vay 12 khoản, tổng cộng 5,8 tỷ đồng.
Trong vụ án này, Lệ cho Dương Thị Ngọc Anh, nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Vay 1 tỷ đồng, lãi suất 9% một tháng, vượt gần 5,5 lần so với quy định, thu lợi bất chính gần 80 triệu đồng.
Để đảm bảo các khoản vay, Ngọc Anh đã lấy các giấy tờ đất đưa cho Lệ và Lệ đã dùng những giấy tờ này.
Để lừa đảo và bị Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên án trung thân.
Tòa nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thị Thu Tâm 12 tháng tù, Trần Thu Hà 9 tháng tù.
Tịch thu số tiền thu lợi bất chính đối với các bị cáo Nguyễn Thị Tố Nga 300 triệu đồng, Lê Trọng Phương 350 triệu đồng.
Đào Thị Như Lệ 100 triệu đồng cùng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Tạm giam Võ Văn Tiến, trú tại thành phố Long Xuyên về tội trộm cắp tài sản.
Ngày 9 tháng 7, Tiến đến nhà của Nguyễn Thái Salem ở cùng địa phương rủ đi trộm cắp.
Khi đến khu vực xã Nhân Mỹ, huyện Chợ Mới, Tiến phát hiện một xe mô tô trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Không có người trông coi nên đã lấy trộm rồi tẩu thoát. Phát hiện bị mất tài sản, bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Qua trích xuất camera an ninh, công an huyện Chợ Mới đã phát hiện Võ Văn Tiến là đối tượng đã thực hiện vụ trộm trên.
Liên quan đến vụ xe tải vượt đèn đỏ lao giữa đám đông làm cho người đi đường hoảng loạn xảy ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã truy tìm và ra quyết định xử phạt hành chính đối với tài xế điều khiển phương tiện.
Đó là Nguyễn Văn Hải, trú tại thành phố Hà Nội.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã xử phạt tài xế Hải 3,5 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Về hành vi điều khiển xe có đủ hệ thống hãm phanh nhưng không có tác dụng.
Trước đó, qua phản ánh của báo chí vào khoảng 9 giờ ngày 2 tháng 8.
Camera giám sát hành trình của người dân đã ghi lại tại khu vực vòng xoay trên đường Phạm Ngũ Lão.
Vào đường tránh tây thành phố Buôn Ma Thuột, xe tải vượt đèn đỏ lao giữa đám đông.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh được.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 29H 37091 là của một doanh nghiệp ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội do Nguyễn Văn Hải điều khiển.
Từ chiều qua đến rạng sáng nay, trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum liên tục.
Ghi nhận 12 trận động đất, trận mạnh nhất có độ lớn 4,7 độ Richter.
Trận động đất ghi nhận mới nhất vào lúc 1 giờ 21 phút 57 giây, có độ lớn 2,5 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.
Như vậy, tính từ chiều qua đến rạng sáng nay, tại huyện Con Plong ghi nhận liên tiếp 12 trận động đất.
Sự xuất hiện liên tiếp của các trận động đất gây lo lắng cho người dân trong khu vực.
Nhất là trận động đất có cường độ 4,7 độ Richter xảy ra vào khoảng 14 giờ chiều qua.
Đây là trận động đất có độ mạnh nhất từ trước đến nay tại huyện tỉnh Kon Tum, gây tiếng động và rung lắc lớn.
Ảnh hưởng tới khu vực huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Về cơn bão số 3, vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão được xác định ở trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 420 km về phía đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Đến 13 giờ chiều mai, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Cũng từ chiều ngày 25 tháng 8 đến đêm ngày 26 tháng 8.
Ở khu vực Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông kèm theo gió giật mạnh.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Thanh Hóa từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cướp tài sản.
Đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m63 và có sẹo dài 1 cm giữa lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hứa Minh Tăng, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m67, lông mày xiên trong và có sẹo cong 1 cm đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.